Việc cập nhật những kỹ thuật mới trong điều trị bệnh lý dây chằng khớp gối và phục hồi chức năng sau phẫu thuật.
Giúp cho người dân hiểu rõ hơn về bệnh lý này là nội dung chính trong hội thảo.
Nội soi tái tạo dây chằng khớp gối, quan điểm mới trong phẫu thuật và phục hồi chức năng.
Được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức vào sáng ngày 28 tháng 10.
Tại hội thảo, các chuyên gia hàng đầu của Pháp về tái tạo dây chằng khớp gối và phục hồi chức năng.
Cùng với chuyên gia Việt Nam đã có những chia sẻ về các phương pháp mới trong điều trị bệnh lý dây chằng khớp gối.
Đặc biệt là kỹ thuật tái tạo dây chẳng chéo trước một đường hầm đã được ứng dụng tại Pháp.
Cho kết quả tương đương nhưng tiết kiệm chi phí hơn cho người bệnh so với kỹ thuật hai đường hầm.
Hiệu quả của từng chất liệu để sử dụng trong phẫu thuật điều trị như gân tự thân hoặc gân nhân tạo.
Ngoài ra còn có nhiều quan điểm mới trong phục hồi chức năng.
Từ đó các chuyên gia có thêm những kinh nghiệm điều trị cho bệnh nhân.
Giúp họ có cơ hội tiếp cận với những kỹ thuật tiên tiến nhất.
Cùng các công nghệ hiện đại đang áp dụng trên thế giới mà không cần phải ra nước ngoài.
Nhân dịp này, Bệnh viện Bạch Mai cũng tổ chức khám sàng lọc và tư vấn miễn phí.
Cho các bệnh nhân có bệnh lý khớp gối từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10.